Những năm gần đây, tại nhiều địa phương đã có nhiều hoạt động thiết thực nhằm tăng cường vai trò lãnh đạo của cấp ủy.
Sâu sát cơ sở, giúp cơ sở nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Việc cấp ủy viên dự sinh hoạt tri bộ thôn, khu vực mà thị ủy xã An Nhơn, tỉnh Bình Định thực hiện là một trong những sáng kiến như vậy.
Bởi hoạt động này giúp các cấp ủy nắm bắt tình hình, tuyên truyền các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Qua đó kịp thời phản ánh, đề xuất giải quyết những vấn đề còn tồn tại ở cơ sở, nâng cao năng lực từng đảng viên.
Khu vực Mỹ Hòa, phường Đập Đá, thị xã An Nhơn là một trong những khu vực còn khó khăn nhất của thị xã.
Dân cư thừa thớt, chủ yếu làm nông và tiểu thủ công nghiệp.
Trước đây, công tác phát triển đảng viên cũng gặp nhiều khó khăn. Nhiều năm liền cả khu vực chỉ có duy nhất hai đảng viên.
Thị ủy An Nhơn đã thực hiện nhiều biện pháp đẩy mạnh công tác phát triển đảng viên tại địa phương này.
Đến nay, tri bộ khu vực Mỹ Hòa đã phát triển lên được 10 đảng viên, đạt danh hiệu tổ chức đảng trong sạch, vững mạnh tiêu biểu năm 2017 của phường Đập Đá. Chủ trương mà để tăng cường củng cố công tác xây dựng.
đảng viên trẻ lê thị thu diễm hai mươi bốn tuổi thuộc tri bộ khu vực mỹ hòa đã quen với việc sinh hoạt tri bộ ngày mùng mười hàng tháng
đối với chị diễm thì các cuộc họp này là cơ hội để đảng viên trẻ có thêm nhiều kiến thức hiểu biết về đường lối lãnh đạo của đảng
Nhờ tập trung xây dựng các tổ chức cơ sở đảng trong sạch vững mạnh, nên những năm gần đây, An Nhơn đã có nhiều khởi sắc trong phát triển kinh tế xã hội.